Chỉ đạo quyết liệt ứng phó bão chồng bão, lũ chồng lũ. Toàn bộ quận huyện thành phố Hồ Chí Minh đủ điều kiện kiểm soát dịch. Sẽ bỏ xét nghiệm với người đi lại giữa Đà Nẵng và Quảng Nam. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức lễ tưởng niệm các văn nghệ sĩ qua đời vì Covid.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn phức tạp ở một số địa phương, nhiều người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc qua khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi bão, lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị địa phương triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Dịch bệnh, bảo đảm an ninh trật tự và an toàn về người, tài sản cho nhân dân.
Theo đó, địa phương cần tập trung vào các nội dung.
Thứ nhất, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Trọng tâm là công điện số 1323 trên CD gạch tờ tờ g ngày 10 tháng 10 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ về chủ động ứng phó với bão mưa lũ.
Kế hoạch số 351 trên KH gạch bờ cờ A ngày 26 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an.
Về thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai của lực lượng công an nhân dân trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Thứ hai, phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng kịp thời sơ tán nhân dân khỏi những nơi sung yếu, nguy hiểm.
Nhất là ở khu vực ven biển, những nơi có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng bởi mưa bão.
Nhất là người dân đang di chuyển, có ý định di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc.
Hỗ trợ phương tiện lương thực, thực phẩm, xăng dầu và triển khai phương án đưa người dân đến nơi tránh bão, mưa lũ an toàn.
Thứ ba, theo dõi sát diễn biến mưa bão để triển khai ngay các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó.
Bảo đảm phát huy vai trò sung kích, tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Và hành động theo đúng phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Đồng thời triển khai quyết liệt các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự trong bối cảnh thiên tai, dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các phương án kế hoạch của Bộ Công an về bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh COVID-19.
Thứ tư, chủ động các phương án phòng chống thiên tai dịch bệnh trong chính cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp.
Làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai, dịch bệnh và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Chủ động về trang thiết bị nhu yếu phẩm phục vụ công tác phòng chống thiên tai.
Và duy trì hoạt động thường xuyên của công an các đơn vị địa phương.
Nhu cầu sinh hoạt tại các cơ sở giam giữ do Bộ Công an, công an các địa phương quản lý.
Nhất là tại các địa bàn có mưa lớn dễ bị chia cắt, xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Thứ năm, bố trí lực lượng kiểm soát hướng dẫn phân luồng giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông khi chưa đảm bảo an toàn.
Phân luồng hướng dẫn giao thông thông suốt, phục vụ lưu thông hàng hóa.
Di chuyển của người dân và công tác chi viện cho các đơn vị địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa bão.
Thứ sáu, tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an cấp xã trong ứng phó với thiên tai.
Kết hợp với công tác phòng chống dịch theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhất là trong công tác nắm hộ, nắm người, tuyên truyền, vận động nhân dân phòng tránh thiên tai.
Di dời sơ tán người ra khỏi khu vực nguy hiểm, nơi không đảm bảo an toàn.
Tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiệt hại do thiên tai.
Giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trực tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Thứ bảy, các đơn vị chức năng của bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí.
Để kịp thời chi viện cho các địa phương trong trường hợp bị ảnh hưởng nặng nề do thiên tai.
Có phương án bảo đảm thông tin liên lạc phục vụ công tác chỉ huy, điều hành trong ứng phó với thiên tai.
Tổ chức tìm kiếm cứu nạn, phát huy mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân với các ngành.
Các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Thứ tám, kịp thời thông tin về hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống dịch thiên tai, dịch bệnh.
Tổ chức trực ban trực chỉ huy bảo đảm quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
Trực tự và công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Chuyển sang một nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Mới đây, Bộ Y tế vừa ban hành công điện gửi các địa phương về việc tiếp tục.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19.
Năm triệu liều vaccine sẽ được phân bổ đến các địa phương trong tháng 10.
Theo đó, từ tuần cuối tháng 9 đến tuần đầu tháng 10 năm 2021.
Bộ Y tế đã tiếp nhận và phân bổ khoảng 25 triệu liều vaccine tới các đơn vị địa phương.
Dự kiến từ nay đến hết tháng 10 năm 2021, Bộ sẽ tiếp tục tiếp nhận và phân bổ.
Cho các đơn vị địa phương khoảng hơn 35 triệu liều.
Do đó, để đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả.
Tăng nhanh diện bao phủ.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Bộ Y tế yêu cầu đồng chí bí thư tỉnh ủy, thành ủy, đồng chí chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Coi công tác tiêm chủng vaccine covid mười chín là nhiệm vụ trọng tâm, ưu tiên hàng đầu trong giai đoạn hiện nay.
Bộ đề nghị các đơn vị liên quan khẩn trương tiếp nhận vaccine ngay sau khi được phân bổ.
Và đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Tăng nhanh độ bao phủ mũi một và triển khai tiêm mũi hai cho những đối tượng đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Công điện cũng yêu cầu huy động tối đa các lực lượng trên địa bàn tham gia tiêm chủng.
Chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm chủng cho các đối tượng khác khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp tục ứng dụng triệt để công nghệ thông tin trong triển khai tiêm chủng.
Công điện cũng nêu rõ nếu địa phương nào xảy ra tình trạng chậm tiêm, Bộ Y tế sẽ chủ động điều.
Chuyển vaccine cho địa phương khác có tiến độ tiêm chủng nhanh hơn và khi đó đồng chí bí thư tỉnh ủy.
Thành ủy, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố phải chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Cũng liên quan đến dịch bệnh, thì nếu như trước đây thành phố Hồ Chí Minh là một trong những tỉnh thành.
Có số ca nhiễm lớn nhất cả nước, thì mới đây, 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đều đạt các tiêu.
Chí kiểm soát dịch theo quy định của Bộ Y tế và được đề xuất công bố kiểm chế được COVID-19.
Theo đánh giá tình hình sau 10 ngày tp hcm thực hiện chỉ thị 18, Phạm Đức Hải.
Phó Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tp hcm cho biết, đa số người dân nhanh chóng.
Thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới. Ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở.
Sản xuất kinh doanh, chợ truyền thống hoạt động lại phục vụ nhu cầu người dân và tạo thêm công ăn việc.
Làm, công tác an sinh tiếp tục được triển khai tới người dân.
An ninh trực tự được duy trì và đảm bảo. Tuy nhiên, ông Hải cũng cho biết còn những hạn chế như.
Một bộ phận người dân thực hiện chưa nghiêm quy định đảm bảo phòng dịch, vi phạm nguyên tắc 5K.
Như tụ tập đông người, không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách, số doanh nghiệp hoạt động trở.
Lại chưa nhiều, tình hình đi lại của người dân tp hcm đến các tỉnh vẫn còn khó khăn.
Về công tác phòng chống dịch, lãnh đạo ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tp hcm cho.
Biết, thành phố đang điều trị 15.198 bệnh nhân.
Trong đó 1.141 trẻ em dưới 16 tuổi, 533 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Trong ngày 10 tháng 10 có 906 bệnh nhân nhập viện, 1.925 bệnh nhân xuất viện, 73 trường hợp tử vong.
Tổng số tử vong cộng dồn từ đầu năm đến nay là mười năm.
Với tình hình dịch được kiểm soát tốt, mới đây Bộ Giao thông Vận tải cũng thông tin sẽ khai thác.
Hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt được thí điểm đến hết ngày 20 tháng 10.
Theo đó, tàu khách Bắc Nam sẽ dừng đón trả khách tại 23 ga chính trên tuyến, trong đó có ga Hà Nội.
Tàu se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 6 giờ sáng ngày 13 tháng 10.
Tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 6 giờ sáng ngày 15 tháng 10.
Ngành đường sắt mở bán vé các đôi tàu trên từ sáng ngày 12 tháng 10.
Hành khách từ địa phương có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến nơi có nguy cơ tương đương.
Hoặc thấp hơn phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh trong vòng 72 giờ.
Trường hợp khách trẻ em chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
Khi đi cùng người thân thì phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Hành khách đi từ địa phương có nguy cơ và bình thường.
Mới đến khu vực nguy cơ tương đương hoặc cao hơn phải xét nghiệm âm tính 72 giờ trước khi lên tàu.
Ngoài ra, hành khách phải kê khai thông tin, hoàn thành bản cam kết phòng dịch tại ga xuất phát.
Theo mẫu, tuân thủ 5K, không đi tàu khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ.
Đau rát họng. Trên tàu, khách được ngồi giãn cách, hạn chế đi lại. Hành khách từ vùng có nguy cơ.
Rất cao, nguy cơ cao bố trí chỗ tại toa xe riêng. Tại các nhà ga, hành khách phải khai báo y tế.
Quét mã QR có thể thực hiện xét nghiệm nhanh tại ga. Đầu tháng 10, Cục Đường sắt Việt Nam đã lấy.
Ý kiến 22 tỉnh thành phố về việc khai thác lại nhiều đoàn tàu khách để thống nhất công tác phòng.
Dịch trong bối cảnh Hà Nội đề nghị tiếp tục dừng vận chuyển khách đến ga Hà Nội để phòng dịch.
Trong công điện gửi đến các địa phương ngày 10 tháng 10, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận.
Tải ban hành quy định mở lại vận tải hành khách bằng đường sắt, đường bộ trên toàn quốc.
Một thông tin đáng mừng về tình hình dịch bệnh nữa.
Là đến ngày hôm nay số ca nhiễm COVID-19 đã giảm xuống thấp nhất chưa từng có trong vài tháng qua.
Dẫn tới hàng chục khu điều trị COVID-19 tại Bình Dương có rất nhiều giường trống. Một số khu đã.
Giải thể vì không có bệnh nhân. Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh này, trong ngày 11 tháng 10, chỉ ghi.
Nhận 446 ca nhiễm mới, nhưng có đến 2.381 trong tổng số 211.467 bệnh nhân khỏi bệnh và xuất viện.
Trong tổng số 2.199 người tử vong.
Cũng theo báo cáo này, chỉ còn khoảng gần 14 bệnh nhân đang điều trị tại 42 khu điều trị.
Covid mười chín, hơn 61 giường tại Bình Dương. Trong 42 khu điều trị, tầng 1 có 30 khu.
Tầng 2 có 10 khu và tầng 3 có 2 khu, đã có 3 khu điều trị thuộc tầng 1 giải thể. Các khu còn lại.
Số giường bệnh đều trống rất lớn, chỉ còn một số ít bệnh nhân đang điều trị. Ngoài ra.
Còn một số khu điều trị hiện không còn bệnh nhân.
Tại bệnh viện giả chiến số 2, phường Thới Hòa.
Thị xã Bến Cát, khu điều trị COVID-19 tầng 1 lớn nhất tỉnh Bình Dương, với tổng số hơn.
20 giường thì nay chỉ đang điều trị cho hơn 3 bệnh nhân, số giường trống gần 17, còn tại khu điều.
Trị ở trung tâm y tế thành phố Thuận An thuộc tầng 2, là địa phương có số ca nhiễm lớn nhất tỉnh.
Bình Dương cũng chỉ còn 149 bệnh nhân trong tổng số 500 giường, có 351 giường trống.
Ở tầng 1 Bệnh viện Hồi sức Quốc tế Becamex, khu điều trị cho bệnh nhân nặng nguy kịch.
Cũng chỉ còn điều trị cho 169 bệnh nhân trên tổng số 482 giường bệnh.
Như vậy, sau hơn 10 ngày Bình Dương trở lại cuộc sống bình thường mới.
Số ca nhiễm đã giảm xuống thấp chưa từng có trong vài tháng qua.
Tuy Bình Dương đã cơ bản khống chế được dịch bệnh, nhưng lãnh đạo tỉnh đang lo ngại vì vẫn còn.
Tiềm ẩn rủi ro cao, nếu không kiểm soát tốt dịch bệnh thì nguy cơ bùng phát trở lại rất lớn.
Một tín hiệu khả quan khác là độ phủ của vaccine ở Bình Dương đã khá rộng. Hầu hết người dân Bình.
Dương để tiêm mũi 1, tỉnh đang gấp rút triển khai tiêm mũi 2. Tình hình dịch bệnh diễn ra với nhiều dấu.
Hiệu tích cực tại các địa phương. Thông tin mới từ thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, thành phố sẽ ban hành hướng dẫn bỏ thủ tục xét nghiệm COVID-19 với người dân Quảng Nam và.
Đà Nẵng. Điều này tạo điều kiện thuận lợi cho người dân của hai địa phương có thể dễ dàng di.
Theo hướng dẫn này, riêng người dân Quảng Nam và Đà Nẵng khi di chuyển giữa hai địa phương.
Không yêu cầu xét nghiệm, người dân chỉ cần có giấy tờ tùy thân chứng minh công dân Đà Nẵng.
Quảng Nam hoặc các thủ tục khác có liên quan. Cách đây không lâu, Quảng Nam cho phép người từ vùng.
Xanh và vùng vàng ở Đà Nẵng được vào địa phương. Sau động thái này, người dân đi lại đông đúc.
Đà Nẵng hiện có 3 chốt kiểm soát người qua lại với tỉnh Quảng Nam, gồm chốt cuối đường Trường Sa.
Ven biển, chốt Hòa Phước, tuyến quốc lộ 1A và chốt Hòa Khương, quốc lộ 14B.
Trước đó, Đà Nẵng quy định người dân khi đi vào Đà Nẵng phải đăng ký trước trên hệ thống Đà Nẵng.
Smart City để được cấp qr code. Khai báo y tế và phải có giấy xét nghiệm âm tính PCR trong vòng.
Tiếng hoặc test nhanh. Thưa quý vị, liên quan đến việc khám chữa bệnh của người dân, mới đây Sở
Y tế Cần Thơ đã có công văn số 5305 gửi tới các bệnh viện Quân y 121, Bệnh viện Trường Đại học Y.
Dược Cần Thơ, các bệnh viện trực thuộc sở và các bệnh viện ngoài công lập về việc hướng dẫn khám.
Chữa bệnh cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
Theo đó, kể từ ngày 12 tháng 10, người có thẻ bảo hiểm y tế đăng ký khám chữa bệnh ban đầu tại.
Bệnh viện Đa khoa thành phố và bệnh viện tim mạch, khám chữa bệnh đúng bệnh viện nơi đăng ký khám.
Chữa bệnh ban đầu ghi trên thẻ bảo hiểm y tế. Từ 0 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2021, Bệnh viện Tim mạch.
Kết thúc cách ly. Kể từ ngày 12 tháng 10, Sở Y tế yêu cầu tất cả cơ sở khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế.
Trên địa bàn thành phố ngừng thực hiện công văn số 5054 do Sở.
Y tế ban hành ngày 28 tháng 9 năm 2021 do Bệnh viện Đa khoa thành phố và Bệnh viện Tim mạch tổ chức.
Lại khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cho nhân dân. Riêng Bệnh viện Đa khoa thành phố tổ chức khám.
Chữa bệnh lại từ ngày 11 tháng 10 năm hai nghìn.
Từ ngày 12 tháng 10 năm 2021 đến ngày 17 tháng 10 năm 2021, trường hợp vượt quá khả năng chuyên môn.
Các cơ sở khám chữa bệnh tuyến huyện được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Sau ngày 17 tháng 10 năm 2021, Bệnh viện Đa khoa thành phố tiếp nhận điều trị nội trú và bệnh chuyển tuyến.
Sở Y tế đề nghị các bệnh viện trên địa bàn thành phố thực hiện nghiêm việc bố trí khu vực cách ly và.
Điều trị cách ly theo quy định của Bộ Y tế và tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Ngăn chặn nguy cơ xảy ra dịch bệnh COVID-19 trong các bệnh viện. Thực hiện nghiêm việc tiếp nhận khám.
Chữa bệnh và cấp cứu cho người dân trên địa bàn thành phố, kể cả các trường hợp cấp cứu do các cơ.
Sở cách ly y tế tập trung, các bệnh viện khác chuyển đến, đồng thời thực hiện đầy đủ quyền lợi cho người có.
Thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh. Các bệnh viện trên địa bàn thành phố không được từ chối.
Tiếp nhận người bệnh trong mọi tình huống vì lý do chưa có kết quả xét nghiệm. Các bệnh viện tuyến.
Trên tiếp nhận, cấp cứu điều trị người bệnh và không yêu cầu bắt buộc bệnh viện tuyến dưới phải.
Làm xét nghiệm sàng lọc SARS cov 2 trước khi chuyển viện. Trường hợp người bệnh chuyển tuyến đến nếu.
Chưa có xét nghiệm thì bệnh viện tiếp nhận lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc sars cov hai và.
Cấp cứu, điều trị người bệnh ngay và không phải chờ kết quả xét nghiệm. Khoảng 2 năm qua, khi.
Dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại nhiều địa phương trên cả nước đã khiến đời sống của nhiều người.
Dân gặp khó khăn. Đặc biệt, dịch bệnh quái ác này còn cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người.
Trong đó có những người nghệ sĩ vô cùng tài năng, đức độ. Nhằm chia sẻ về nỗi đau mất mát với thân.
Nhân, gia đình với đơn vị trực thuộc có hội viên qua đời do Covid-19 thời gian qua. Mới đây,
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Tp Hcm đã có văn bản gửi lãnh đạo các hội thành viên và.
Các đơn vị trực thuộc về việc rà soát danh sách văn nghệ sĩ qua đời do Covid-19 và hậu Covid-19.
Theo đó, Thường trực Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Tp hcm dự kiến phối hợp các hội thành viên.
Tổ chức lễ tưởng niệm các văn nghệ sĩ đã mất do mắc Covid-19. Lễ tưởng niệm sẽ diễn ra tại trụ sở.
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Tp hcm. Cách đây không lâu, cả nước đau xót khi biết thông.
Tin về nữ ca sĩ Phi Nhung, sau thời gian chống chọi với Covid-19 và được sự nỗ lực điều trị.
Của các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy, người nghệ sĩ này đã không qua khỏi. Trước Phi Nhung, Covid-19.
Cũng đã cướp đi nhiều nghệ sĩ tài năng, để lại niềm đau xót tiếc thương trong lòng người thân.
Bạn bè và công chúng. Vào cuối tháng 8, nhà giáo ưu tú, chuyên gia văn hóa ẩm thực Triệu Thị Chơi đã.
Bị phát hiện dương tính với SARS cov hai.
Và được đưa vào điều trị tại bệnh viện 115. Tuy nhiên, do tuổi đã cao, bà Triệu Thị Chơi đã.
Không qua khỏi và qua đời vào chiều ngày 25 tháng 8. Sự ra đi của nhà giáo ưu tú, nghệ nhân dân gian.
Triệu Thị Chơi đã để lại nhiều tiếc thương cho đồng nghiệp và những khán giả mến mộ tài năng.
Cùng nhiều thế hệ học trò được bà truyền dạy bộ môn nữ công gia chánh.
Cùng đó, vào lúc 23 h 10 phút ngày 25 tháng 8 tại Bệnh viện An Bình, tp hcm.
Nghệ sĩ Bạch Mai đã qua đời ở tuổi 73 sau thời gian điều trị Covid-19.
Sự ra đi mãi mãi của nghệ sĩ Bạch Mai đã để lại niềm tiếc thương trong lòng nhiều nghệ sĩ.
Khán giả và đặc biệt là đoàn cải lương tuồng cổ Huỳnh Long. Vào cuối tháng 7, nghệ sĩ Kim Phượng.
Thành viên của đại gia đình cải lương tuồng cổ Huỳnh Long mất do virus SARS-CoV-2 ở tuổi 66.
Một thông tin đáng chú ý trong những ngày qua, đó là câu chuyện của Hồ Văn Cường sau khi ca sĩ Phi Nhung qua đời.
Những lùm xùm liên quan đến số tiền cát xê trước đó của con nuôi Hồ Văn Cường vẫn chưa khép lại.
Mới đây trên trang cá nhân, anh Đỗ Quang Trí, quản lý truyền thông của ca sĩ Phi Nhung vừa đăng tải thông báo.
Đã bàn giao tiền cát xê cho Hồ Văn Cường. Cùng đó, Hồ Văn Cường cũng đăng tải dòng trạng thái lên mạng xã hội Facebook.
Chia sẻ về những lùm xùm thời gian qua và thông báo cũng sẽ dừng hợp tác với công ty của cố ca sĩ.
Quán quân thần tượng âm nhạc nhí năm 2016 chia sẻ.
Dạ, con xin chào quý khán giả, cô chú, anh chị và các bạn. Phải đến tận hôm nay con mới sắp xếp được thời gian.
Để xin được nói một vài lời về việc giữa con và mẹ Nhung mà dạo này gần đây mọi người luôn nhắc đến.
Thật sự bản thân con chưa bao giờ muốn vì thấy chuyện này mà ảnh hưởng đến tình cảm hai mẹ con cả.
Hôm nay, con chính thức lên tiếng về vấn đề của con trong thời gian qua. Trước tiên.
Con xin chân thành gửi lời xin lỗi đến các cô chú anh chị vì đã giữ im lặng một thời gian dài.
Nhưng con có nỗi niềm riêng khó nói mà chỉ những người trong cuộc mới có thể hiểu được.
Thời gian vừa qua có quá nhiều chuyện không vui xảy đến một cách dồn dập, con cảm thấy rất áp lực nên.
Con lựa chọn cách im lặng, vì nếu nói lên, con không biết phải nói thế nào cho phải. Con rất mong.
Cô chú anh chị hãy hiểu và thông cảm. Con xin chân thành cảm ơn các cô chú anh chị thời gian qua đã.
Quan tâm đến câu chuyện và cuộc sống của con. Những chuyện không hay xảy ra khiến cuộc sống của con.
Xáo trộn rất nhiều, có người thương người ghét, nhưng con cũng đủ lớn để hiểu là một người của.
Công chúng, con phải biết chấp nhận, con sẽ luôn trân trọng tình thương mọi người dành cho con.
Và con hứa sẽ nỗ lực cố gắng nhiều hơn nữa. Con cũng có đôi lời xin gửi đến cô Phương Hằng.
Con xin ghi nhận và cảm ơn thiện chí của cô đã lên tiếng về vấn đề của con và quan tâm con.
Hôm nay con xin được đính chính con không nhờ ai, con cũng không liên hệ anh N, K và chưa bao.
Giờ nói chuyện với anh ấy. Con mong mọi người không hiểu sai rằng con tìm nhờ anh NHK như.
Lời anh ấy nói với cô Phương Hằng. Và con cũng xin thông báo phía bên công ty cũng đã giải quyết.
Cho gia đình con. Ngày hôm nay con đã nhận được tiền cát xê 5 năm qua, nên con mong mọi lùm xùm sẽ.
Chấm dứt ở đây. Mẹ Nhung đã ra đi, con dẫu sao vẫn mang ơn mẹ rất nhiều và con chưa từng phủ nhận.
Công ơn mẹ bao năm qua đã nâng đỡ. Việc mẹ ra đi là điều con không bao giờ nghĩ tới. Con cũng có.
Nhiều điều dang dở chưa kịp nói với mẹ, con không có thói quen thể hiện cảm xúc trên mạng xã hội.
Nhưng con tin mẹ ở nơi xa sẽ hiểu được lòng con. Mọi chuyện đã được giải quyết, con mong mọi người.
Sẽ thôi nhắc về vấn đề này để những chuyện buồn sẽ qua đi và con mong để mẹ có thể an nghỉ nơi xa.
Bản thân con cũng không muốn nhớ về những chuyện không vui đó nữa. Thời gian sắp tới con sẽ tập trung.
Vào việc học và con sẽ học hỏi và trau dồi nhiều hơn đam mê của con. Và điều con mong muốn ở bản.
Thân là con sẽ phải tự lập và cố gắng nhiều hơn, nên việc hợp tác giữa con và công ty của mẹ sẽ dừng.
Lại. Hiện Facebook cá nhân, fanpage và YouTube của con đều thuộc quyền sở hữu của công ty nên con xin.
Được gửi trả lại. Con sẽ thông báo cho mọi người khi con có Facebook và fanpage mới. Hy vọng mọi.
Người sẽ luôn yêu thương và ủng hộ con xin cảm ơn mọi người, Hồ Văn Cường chia sẻ.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại